Vào tối hôm qua, 18 tháng 2. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một bịch ni lông có chứa 12 viên nén màu hồng.
Mà các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp, hơn 10 triệu đồng tiền Việt cùng với một số tăng vật khác.
Trong phần tiếp theo của bản tin, sau trận lũ kinh hoàng, người dân Tà Gênh cũng đã kịp thời ổn định cuộc sống vui xuân đón Tết.
Đầm ấm bên những ngôi nhà mới và các lễ hội của mùa xuân.
Máy bay chiến đấu của Israel không kích các cơ sở hạ tầng ngầm của Hamas tại dải Gaza.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Đắk Lắk và Quảng Nam đã tưng bừng khai mạc lễ hội đua thuyền khai hội đầu xuân.
Đã thành thông lệ, vào dịp mùng 4 Tết Nguyên đán hàng năm, tỉnh Đắk Lắk tổ chức giải đua thuyền tại huyện Krông Anna.
Tham gia giải đua thuyền năm nay có gần 450 tay chèo của 29 thuyền đua đến từ xã Bình Hòa, xã Quảng Điền.
Và thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna.
Trong không khí hân hoan của những ngày đầu xuân, các tay chèo ai nấy đều phấn khích và thể hiện tài nghệ của mình.
Trong sự chứng kiến và cổ vũ nhiệt tình của hàng chục nghìn người dân địa phương và du khách.
Giải đua thuyền truyền thống đầu năm tại Đắk Lắk không chỉ phát huy nét đẹp văn hóa mà còn là sân chơi lành mạnh.
Đáp ứng nhu cầu hưởng thụ đời sống văn hóa tinh thần của người dân trong dịp Tết.
Tại Quảng Nam cũng trong sáng ngày hôm nay.
Mùng 4 Tết Mậu Tuất, tại khu vực sông Vu Gia.
Ubnd xã Đại Phong, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ hội đua thuyền truyền thống đầu năm.
Giải thu hút 6 đơn vị tham gia tranh tài và sự cổ vũ của hàng nghìn người dân và du khách thập phương.
Sau nhiều pha quyết liệt, đọ từng mét nước trong tiếng reo hò cổ vũ của hàng ngàn cổ động viên.
Các thuyền đua đã hoàn thành xong phần tranh tài đầu xuân.
Giải đua thuyền truyền thống là sân chơi bổ ích.
Nơi để nhân dân giữa các thôn có cơ hội giao lưu học hỏi.
Đồng thời còn có ý nghĩa cầu mong một năm mưa thuận gió hòa.
Vừa đáp ứng nhu cầu đời sống tinh thần trong dịp Tết Nguyên đán của nhân dân trên địa bàn xã.
Còn tại Quảng Trị ngày hôm nay đã diễn ra lễ hội cướp cù truyền thống đầu xuân.
Lễ hội đã thu hút hàng trăm thanh niên đến tham dự.
Hội cấp cù được tổ chức ở đồi Cát Rộng.
Hai phía cắm hai cột tre cao chừng 5 đến 7 mét.
Trên cột treo chiếc rổ tre có đường kính.
Khoảng 40 cm.
Hội Cù có tới 3 quả cù tượng trưng cho thiên, địa, nhân.
Tương ứng với 3 hiệp thi đấu.
Mỗi hiệp kéo dài từ 30 phút đến 1 tiếng.
Chơi cúp cù không quy định số người tham gia.
Thường có khoảng 150 người.
Lúc đông lên tới 250 đến 300 người.
Hội cướp cù ở làng An Mỹ năm nào cũng thu hút rất nhiều người dân đến xem và cổ vũ động viên.
Ra đời từ hàng trăm năm nay.
Lễ hội Cướp Cù không chỉ nêu cao tinh thần thượng võ.
rèn luyện thể dục thể thao.
Mà còn mang ý nghĩa cầu mong mưa thuận gió hòa.
Con dân của làng học hành đỗ đạt.
Làm ăn phát tài phát lộc.
Vâng, kính thưa quý vị.
Không khí vui tươi rộn ràng của mùa xuân đang tràn ngập khắp nơi.
Từ miền xuôi cho đến miền ngược.
Bản Tà Gênh, xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Là một trong những bản chịu ảnh hưởng nặng nề.
Của trận lũ lịch sử đầu tháng 8 năm 2000.
Thì trong những ngày này.
Người dân cũng đã kịp thời ổn định cuộc sống.
Vui xuân đón Tết đầm ấm.
Bên những ngôi nhà mới và các lễ hội của mùa xuân.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đến với bản Tà Gênh.
Trong những ngày đầu xuân.
Tiếng khèn, tiếng sáo, tiếng hát gọi bạn.
Của những chàng trai cô gái.
Đã vang rộn khắp các bản làng.
Xua đi bao nỗi đau thương mất mát.
Của trận lũ ngày nào.
Những cành mận cành đào.
Cũng đua nhau nở hoa.
Với những bộ váy áo lộng lẫy.
Của các chàng trai cô gái.
Và tiếng khèn.
Tiếng sáo chào xuân.
Của người dân nơi đây.
Ông Giàng Sa Páo.
Ở bản Tà Gênh.
Là một trong những hộ.
Bị ảnh hưởng nặng nề.
Do lũ ống gây nên.
Nhưng những ngày này.
Ông và vợ cùng với bà con lối xóm.
Đến tham gia các hoạt động Tết.
Do bản tổ chức.
Năm nay, do ảnh hưởng của mưa lũ.
Đã cuốn trôi hoàn toàn ngôi nhà của tôi.
Nhưng nhờ có sự quan tâm của các cấp.
Các nhà hảo tâm.
Đã giúp tôi làm lại nhà.
Đặc biệt là.
những nhà hảo tâm
Này.
những ngày tết này
Chức các hoạt động vui xuân đón Tết.
Cho người dân chúng tôi.
Mang đậm bản sắc văn hóa.
Nên tôi rất vui và phấn khởi.
Qua đây, tôi gửi lời cảm ơn.
Đến sự quan tâm của các cấp.
Các ngành và các nhà hảo tâm.
Đã giúp chúng tôi trong thời gian qua.
Các tổ chức hội của bản Tà Gênh.
Đã tập trung các nguồn lực hỗ trợ của xã.
Và vận động các hội viên.
Tham gia các hoạt động vui xuân đón Tết.
còn vận động các hội viên
Đoàn viên thanh niên và hội viên.
Nhanh chóng chuẩn bị các điều kiện.
Cơ sở vật chất phục vụ cho các hoạt động.
Trong ngày Tết đảm bảo.
Và đã thu hút đông đảo.
Các vận động viên không chuyên.
Của hai bản Giào Sa, Lao Chải.
Đến tham gia thi đấu ở các nội dung.
Kéo co, đẩy gậy, đánh quay.
Và các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Mang đậm bản sắc văn hóa.
Của các dân tộc trên địa bàn ba bản.
Năm nay bản tôi gặp không ít khó khăn.
Có kế hoạch tổ chức các hoạt động.
Vui xuân đón Tết, tôi đã phối hợp.
Với các tổ chức và trưởng bản vận động.
Đoàn hội tham gia đóng góp công sức.
Và chuẩn bị tiết mục văn hóa.
Văn nghệ, thể dục thể thao.
Để đón Tết vui vẻ, đầm ấm.
Năm nay thì chúng tôi cũng chỉ đạo.
Tổ chức tại bảng Tà Gênh.
Để cho bà con.
Chúng tôi cũng tiếp tục.
Từ mùng 3 cho đến hết mùng 5.
Và phải tổ chức xong.
Thì qua Tết này.
Thì xã cũng tiếp tục chỉ đạo cho bà con.
Là không vui chơi lau sạch nữa.
Để mùng 6 mùng 7.
Là tiếp tục để gieo mạ cho.
Đông Xuân.
trong năm hai nghìn mười tám này
2018 này để cho bà con.
Ổn định cái cuộc sống.
Một mùa xuân nữa lại về.
Trên mảnh đất vùng cao Mù Cang Chải.
Với sự vào cuộc đầy trách nhiệm.
Của chính quyền địa phương.
Đời sống của bà con nơi đây.
Đã dần được ổn định.
Những đau thương mất mát rồi cũng sẽ qua đi.
Nhường chỗ cho những hy vọng.
Của đồng bào nơi đây vào một năm mới.
Tốt đẹp hơn, hạnh phúc hơn.